Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa ba đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng.
Với tổng số tiền khoảng hơn 1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất, ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 12 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng có quy mô lớn, bước đầu đấu tranh.
Cơ quan công an xác định từ ngày 19 tháng 11 cho đến ngày 6 tháng 12 năm 2022, các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá.
Điểm, tương đương với số tiền là hơn 115 tỷ đồng.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe ô tô, máy vi tính, điện thoại.
Và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc của các đối tượng.
Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Cũng tại Bắc Ninh, bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La về Bắc Ninh tiêu thụ.
Vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ. Ngày 16.
Tháng 12, tại phường Võ Cường, công an thành phố Bắc Ninh bắt quả tang Lò Thị Hoa và con trai là Quảng Văn Anh.
Cùng ở tỉnh Sơn La đang tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần 188 gam ma túy tổng hợp.
Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc.
ngày mười sáu mười hai tại phường võ cường công an tp bắc ninh bắt quả tàng lò thị hoa và con trai là quảng văn anh
Cùng với Thịnh. Chiều nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ bắt 33 người là lãnh đạo.

khám xét nơi ở của thịnh thu giữ gần mười hai gam heroin và hơn hai mươi bảy gam ma túy tổng hợp
công an tp bắc ninh bắt giữ thêm nguyễn trọng hùng chú tp bắc ninh là người đi nhận ma túy cùng với thịnh
Cuối năm là thời điểm tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại và vận chuyển trái phép hàng hóa sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Người dân có được dùng các mặt hàng đảm bảo chất lượng, đúng tiêu chuẩn hay không là phụ thuộc vào công tác kiểm soát, ngăn chặn và xử lý vi phạm từ lực lượng chức năng, trong đó có quản lý thị trường.

Các cơ quan truyền thông cập nhật kịp thời tình hình tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông, nhất là các tuyến giao thông chính, đầu mối giao thông trọng điểm.
Nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Bảo đảm an toàn giao thông, bảo đảm điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy, giao Ủy ban An toàn giao thông quốc gia kiểm tra.
Đôn đốc các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện.
Liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi rời hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra.
Tại các trung tâm đăng kiểm tại tp hcm, ngày hôm nay cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm.
Đã bắt giữ thêm 10 đối tượng. Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam 23 bị can.
Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa.
Làm giám đốc, giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm.
Của hơn 70.000 phương tiện nhằm thu lợi bất chính số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lưu, trú tại thành phố Vĩnh Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lưu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để làm tài sản đảm bảo.
Vay của một người quen số tiền 1 tỷ đồng. Khi thông tin sổ đỏ giả đều do Lưu tự nghĩ ra.
Khi đối tượng đến văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng để vay tiền.
Thì bị cán bộ công chứng phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã lập biên bản bắt quả tang sự việc.
Thu giữ các đồ vật, tài liệu liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giam Nguyễn Hữu Dương.
Chú huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Vũ Hoàng Tuấn, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thạch Thị Kim Nhung, chú thành phố Trà Vinh.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó, Công an tỉnh Trà Vinh phát hiện Nguyễn Hữu Dương bế một trẻ sơ sinh khoảng 50 ngày tuổi.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã đưa về cơ quan công an làm việc.
Dương khai nhận kết nối với Nhung qua mạng xã hội và được Nhung đặt vấn đề.
Muốn cho một trẻ sơ sinh làm con nuôi với giá 20 triệu đồng.
Trưa ngày 4 tháng 12, Dương đến thành phố Trà Vinh gặp Nhung và Tuấn là chồng hờ của Nhung.
Tại đây, Nhung giao bé 50 ngày tuổi là con ruột của mình cho Dương và nhận 18 triệu đồng.
Sau đó Dương đưa em bé đi với ý định bán cho người khác thì bị phát hiện.
Sau khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bị thu hồi hoặc hết hiệu lực.
Người dân cần lưu ý những gì để thực hiện các giao dịch hành chính để phục vụ giao dịch?
Những thông tin hữu ích được lãnh đạo Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính đưa ra.
Trong buổi họp báo của Bộ Công an diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Quốc Hùng.
Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính Bộ Công an, đến nay đã có 13 bộ ngành.
Và 4 doanh nghiệp nhà nước, 24 địa phương và một số hệ thống khác thuộc quản lý của Bộ Công an.
Đã kết nối với dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên, quá trình này còn gặp một số hạn chế. Một là các cái đơn vị qua hạ tầng công nghệ thông tin thì chưa đảm bảo, chưa có hệ.
Thống kết nối hoặc đã được đầu tư từ lâu, thiếu đồng bộ, chưa được nâng cấp do ảnh hưởng đến việc kết nối và chia sẻ dữ liệu. Cái thứ hai, nhiều bộ ngành địa phương chưa triển khai đầy đủ phương án bảo đảm an toàn thông tin.
Ít được nâng cấp, gia hạn bản quyền phần mềm, chưa cập nhật các bản và lỗi thường xuyên.
Do đó các hệ thống của các bộ ngành đơn vị địa phương chưa đáp ứng an ninh an toàn.
Và chưa được kết nối chính thức để triển khai dữ liệu.
Bộ Công an cũng nêu thêm thực trạng một số hoạt động ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện triển khai kết nối dữ liệu dân cư.
Có nguy cơ ảnh hưởng tới việc triển khai luật cư trú.
Do vậy, người dân cần lưu ý.
Trú bị thu hồi hoặc hết hiệu lực, người dân thì có thể sử dụng 7 các biện pháp như sau. Một là sử dụng căn cước công dân gắn chip. Hai, công dân, cơ quan tổ chức dùng thiết bị đọc mã QR code căn cước công dân gắn chip.
Để công dân, cơ quan tổ chức sử dụng thiết bị đọc thông tin trong chip trên cơ sở.
Căn cước công dân phục vụ giải quyết thủ tục hành chính, giao dịch dân sự.
Người dân tra cứu, khai thác thông tin cá nhân trực tuyến trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thay cho sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Là cá nhân sử dụng ứng dụng VNeID.
Bộ Công an cho biết, để đẩy nhanh quá trình kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt của các bộ, ngành, địa phương.
Trong đó, Bộ Công an sẽ tiếp tục thực hiện kết nối, tổ chức đào tạo nguồn nhân lực.
Sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Bộ Công an đã đề nghị các cơ quan, đơn vị, tổ chức các sở ngành có liên quan.
Căn cứ thông tin trên căn cước gắn chip, thông báo mã số định danh cá nhân.
Xác định thông tin cư trú của công dân khi giải quyết các thủ tục hành chính.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra lễ công bố chính thức.
Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam VFRA.
Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam được thành lập.
Quyết định của Bộ Công an và quyết định của Bộ Nội vụ là tổ chức xã hội.
Nghề nghiệp đầu tiên và duy nhất có pháp nhân chính thức hoạt động trong lĩnh vực.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với quy mô toàn quốc.
Hiệp hội sẽ tập hợp hội viên, hỗ trợ nhau hoạt động có hiệu quả.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước, tăng cường kết nối.
Hợp tác trong nước và quốc tế để hỗ trợ thúc đẩy ngành công nghiệp sản xuất.
Phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Việt Nam phát triển.
Tại buổi lễ, Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam.
Cũng đã triển khai chương trình hoạt động tri ân vì cuộc sống bình yên.
Đây là một trong những hoạt động nhằm tri ân, hỗ trợ người dân, cán bộ, chiến sĩ.
Trong lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không may bị thương.
Hy sinh hoặc lập thành tích đặc biệt khi làm nhiệm vụ và hỗ trợ công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.